hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thị Trang sinh năm 1992, quê Cần Thơ cầm đầu, tiêu thụ 1.000 viên thuốc lắc mỗi ngày. Trước đó vào khoảng 22 giờ 15 phút ngày 22 tháng 3, tổ công tác tuần tra đã phát hiện xe ô tô hiệu Mercedes-Benz có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có một khẩu súng màu đen cùng 11 viên đạn, một thanh kiếm dài khoảng 50 cm, một bịch ni lông chứa tinh thể ma túy đá.
Các đối tượng trên xe được mời về cơ quan công an để điều tra làm rõ, bao gồm Võ Trọng Nghĩa, Phạm Văn Sơn, Nguyễn Văn Vui.
Khám xét nơi ở của Nghĩa, lực lượng chức năng thu giữ thêm 3 thanh kiếm, một khẩu súng hiệu Gris và 6 viên đạn, hai cuốn sổ ghi chép.
Từ đầu mối này, cơ quan công an đã mời Trang, Trang sống chung với Nghĩa như vợ chồng, về cơ quan công an làm việc.
Trang khai nhận thuê Phan Thanh Vũ đi giao hàng, lượng hàng trung bình mỗi ngày tiêu thụ lên tới 1.000 viên thuốc lắc.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Lê Phương Đức, bạn của Nghĩa, cơ quan công an thu giữ máy dập thuốc cùng tiền chất pha chế thuốc lắc. Cục.
An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Đối ngoại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tên miền của nước ngoài, sau đó mua phương tiện, thuê nơi hoạt động tại Việt Nam để tổ chức thiết lập quản trị website cho công dân Hàn Quốc đánh bạc.
Cá cược thể thao trên mạng internet.
Từ tháng 11 năm 2018 đến nay, với hàng nghìn tài khoản chơi, số tiền tham gia đánh bạc rất lớn, khoảng 8,6 tỷ won, tương đương với 170 tỷ Việt Nam đồng.
Do mâu thuẫn trong cuộc nhậu, một đối tượng đã dùng dao đâm bạn nhậu trọng thương.
Vào ngày hôm nay 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Trơn.
Sinh năm 1985 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 17 h ngày 18 tháng 4, Trơn và anh Nguyễn Trọng Tâm cùng một người tên Ba và hai người bạn hiện chưa rõ lai lịch của anh Tâm đi nhậu.
Trong lúc nhậu giữa Trơn và Ba xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, được mọi người can ngăn nên cả hai ra về.
Sợ ba tới để đánh mình nên Trơn đã đi mua một.
Con dao giấu trong người rồi quay lại bàn nhậu.
Lúc này Tâm bắt Trơn phải xin lỗi ba nhưng Trơn không đồng ý.
Tâm dùng tay đánh vào mặt Trơn.
Tức giận, Trơn rút dao trong người đâm vào vùng cổ anh Tâm gây thương tích nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Tâm đến đầu thú tại công an phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Nguyễn Văn Nam sinh năm 1989.
Trú tại thôn Bùi Giá, xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành, vừa bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nam khai nhận từ năm 2008 cho đến nay đã cho nhiều người có nhu cầu vay tiền.
Với tổng số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng với lãi suất từ 3.500 đồng đến 5.000 đồng 1 triệu đồng một ngày.
Tương ứng với khoảng 130% đến 180% một năm.
Cho đến khi bị phát hiện, bắt giữ, Long đã thu lợi bất chính được gần 200 triệu đồng.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm và 2 ngày tạm nghỉ để nghị án, vào sáng ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đã tuyên án vụ kiện tranh chấp hợp đồng lao động giữa 12 cựu giáo viên.
Với phòng giáo dục đào tạo huyện Tây Hòa.
Tòa án Nhân dân huyện Tây Hòa nhận định Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Hòa chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với 12 giáo viên là nguyên đơn trong vụ kiện này có vi phạm về thời hạn báo trước theo quy định của Bộ luật Lao động.
Nên phải bồi thường tiền lương, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế từ khi chấm dứt hợp đồng sai luật đến khi xét xử sơ thẩm.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Tây Hòa tuyên xử chấp nhận một phần nội dung khởi kiện của các nguyên đơn.
Buộc bị đơn phải bồi thường cho mỗi trường hợp có trình độ đại học là 72,5 triệu đồng, có trình độ cao đẳng là 65,1 triệu đồng.
Như vậy, tổng số tiền mà bị đơn phải bồi thường cho 12 nguyên đơn là hơn 840 triệu đồng.
Trong số đó có 8 trường hợp hệ đại học và 4 trường hợp hệ cao đẳng.
Tại trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 14, xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra và phát hiện một tài xế dương tính với chất ma túy.
Trong quá trình kiểm tra đột xuất, lực lượng chức năng phát hiện tài xế Phan Thanh Trí điều khiển xe container có nghi vấn sử dụng chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh bằng nước tiểu.
Đã cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Bước đầu tài xế Trí không chấp nhận kết quả test nhanh bằng nước tiểu.
Lực lượng chức năng đã đưa tài xế đến bệnh viện xét nghiệm máu theo yêu cầu và cùng ra kết quả dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời ra quyết định tạm giữ phương tiện và tước bằng lái xe 23 tháng đối với tài xế Phan Thành Trí.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.